Cùng đoàn công tác của Trung ương đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đắk Nông, kiểm tra về việc sơ kết 5 năm thực hiện nghị quyết số 25 của Ban Chấp hành Trung ương khóa 11 về tăng cường và đổi mới sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác dân vận trong tình hình mới.
Tại buổi làm việc, đồng chí Trương Thị Mai đánh giá cao những kết quả mà Đảng bộ, chính quyền, quân và nhân dân các dân tộc tỉnh Đắk Nông đạt được trong thời gian vừa qua.
Đồng chí Trương Thị Mai cũng lưu ý tỉnh Đắk Nông cần tập trung giải quyết một số vấn đề còn tồn tại, hạn chế như tình hình phá rừng còn diễn biến phức tạp, tỷ lệ hộ nghèo còn cao, tình hình tranh chấp đất đai, đơn thư tố cáo, khiếu nại còn kéo dài, làm ảnh hưởng đến sự ổn định chung của tỉnh.
Trong thời gian tới, Đắk Nông phải tăng cường hơn nữa sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác dân vận, tập trung làm tốt công tác xóa đói giảm nghèo nhằm ổn định, nâng cao đời sống của người dân, góp phần giảm khoảng cách về thu nhập, phân hóa giàu nghèo, bảo đảm công bằng xã hội, tiếp tục gắn công tác dân vận với xây dựng chỉnh đốn Đảng, xây dựng hệ thống chính trị, lấy việc nêu gương của người đứng đầu, của cán bộ đảng viên để người dân giám sát việc thực hiện để học tập và làm theo.

Trật tự biên giới quốc gia.
Đối với Đại úy Nguyễn Bá Kỷ thì học và làm theo Bác là tác phong làm việc khoa học, sâu sát địa bàn và quần chúng nhân dân.
Là người chỉ huy, anh luôn có chương trình kế hoạch làm việc cụ thể, nhất là việc triển khai thực hiện giúp người dân trong địa bàn phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo.
Hưởng ứng cái phong trào chung tay với người nghèo, không để ai bị bỏ lại phía sau.
Đối với riêng đội vận động quần chúng là phải có một cái mô hình chung.
Ngoài ra thì mỗi đồng chí.
Là phải có một cái mô hình riêng đối với từng cá nhân.
Thì đã được anh em hưởng ứng rất là tích cực và rất là nhiệt tình trong cái thực hiện giúp dân xây dựng mô hình phát triển kinh tế.
Thì sắp tới chúng tôi sẽ nhân rộng lên các cái mô hình đến các cái bản khác, học hỏi qua cái mô hình của anh Cho tại bản Buộc Mú.
Còn đối với Đại úy Lê Văn Giang là một cán bộ trẻ đầy nhiệt huyết, luôn học Bác ở tinh thần tất cả vì dân.
Anh đã tích cực tìm hiểu.
Nắm chắc hoàn cảnh của từng gia đình để tham mưu cho cấp ủy, chính quyền các địa phương.
Triển khai đường lối chủ trương, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước, hỗ trợ người dân làm ăn, phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo bền vững.
Quá trình để đưa cái mô hình xuống cho dân một cách nhanh nhất và dân tiếp thu thì cán bộ vận động chúng là lấy các cái mô hình điểm ở các nơi để tuyên truyền cho bà con.
Là thấy được cái hiệu quả từ trong quá trình chăn nuôi.
Anh em là hỗ trợ về cái nguồn vốn mua trứng về, rồi là học hỏi cái kinh nghiệm ấp giống và nuôi con giống để hỗ trợ cho bà con phát triển kinh tế.
Cán bộ đồn biên phòng 545 được hỗ trợ và con giống vịt trời và vịt bầu và con nga cho vợ chồng gia đình trồng trọt nuôi.
Hiện tại dân số đông thì đất không có nữa.
Thì giờ là chuyển sang nuôi Nga, nuôi vịt bầu là giai đoạn nuôi ngắn hơn và thu nhập nhanh hơn và hiệu quả hơn và kinh tế nó phát triển nhanh hơn.
Còn so với đi làm rẫy làm nương thì nó mình làm quanh năm cũng được nhưng được ít thôi.
Đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh theo chỉ thị 05 của Bộ Chính trị khóa 12, gắn với tổ chức tốt các phong trào thi đua.
Các cuộc vận động của quân đội và của lực lượng bộ đội biên phòng đã từng bước khắc phục được các mặt còn hạn chế.
Tạo ra được sự chuyển biến tiến bộ vững chắc từ mặt chính trị, tư tưởng, rèn luyện kỷ luật và hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Ngày 18 tháng 5, phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án lạm dụng tín nhiệm, chiếm đoạt tài sản, cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại Tín tiếp tục phần xét hỏi.
Phần xét hỏi về hành vi cố ý làm trái, hạch toán thu chi khống.

trung quốc vừa bác bỏ thông tin nước này đề xuất gói trao đổi thương mại trị giá hai trăm linh tỷ usd mỗi năm với mỹ
Đóng cơ sở thử hạt nhân Punggye-ri và tổ chức buổi lễ đánh dấu sự kiện này từ ngày 23 đến ngày 25 tháng 5. Đồng thời, mời 4 phóng viên thuộc một hãng thông tấn, 4 phóng viên thuộc một hãng phát thanh và giới truyền thông Trung Quốc, Nga, Mỹ và Anh dự sự kiện này. Trung Quốc vừa bác bỏ thông tin nước này đề xuất gói trao đổi thương mại trị giá 200 tỷ đô la Mỹ mỗi năm với Mỹ nhằm làm giảm mức thâm hụt thương mại đang ở mức cao giữa hai nước.
Động thái này được đưa ra chỉ vài giờ sau khi Bắc Kinh hủy bỏ cuộc điều tra chống bán phá giá.
Và chống trợ cấp đối với mặt hàng lúa miến nhập khẩu từ Mỹ.
Giới chức Mỹ cho biết Trung Quốc đã đưa ra một gói đề xuất mang tính nhượng bộ.
Theo đó, Bắc Kinh sẽ tăng nhập khẩu hàng hóa của Mỹ nhằm giảm thâm hụt thương mại của nước này với Trung Quốc.
Với mức giảm 200 tỷ đô la.
Tuy nhiên, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Lục Khảng nêu rõ, thông tin trên là không đúng sự thật.
Hiện tại hai bên đang tiến hành tham vấn và các cuộc thương lượng đều mang tính xây dựng.
Động thái trên diễn ra trong bối cảnh Trung Quốc và Mỹ đang tiến hành vòng đàm phán thứ hai về thương mại.
Giới chuyên gia kinh tế đã tỏ ra hoài nghi khi có thông tin về gói nhượng bộ nói trên của Trung Quốc.
Vì mức giảm thâm hụt 200 tỷ đô la đòi hỏi sự điều chỉnh lớn về trao đổi hàng hóa giữa hai nước.
Công ty phân tích thị trường và tư vấn chính trị của Anh Cambridge Analytica vừa tiến hành nộp đơn xin phá sản.
Lên một tòa án ở New York, Mỹ, sau khi dừng hoạt động do các cáo buộc sử dụng trái phép dữ liệu của người dùng mạng xã hội Facebook.
Trong đơn xin phá sản, Cambridge Analytica kê khai số tài sản.
Có giá trị từ 100.000 đô la Mỹ đến 500.000 đô la Mỹ và các khoản nợ từ 1 triệu đô la Mỹ đến 10 triệu đô la Mỹ.
Hoạt động kinh doanh của Cambridge Analytica chững lại sau khi công ty này bị cáo buộc sử dụng trái phép dữ liệu.
Của 87 triệu người dùng mạng xã hội Facebook để phục vụ chiến dịch tranh cử Tổng thống Mỹ của tỷ phú Donald Trump hồi năm 2016.
Dù Cambridge Analytica bác bỏ các cáo buộc, song sức ép từ giới truyền thông đã khiến hầu hết các khách hàng.
Và nhà cung cấp quay lưng lại với công ty này.
Giới chức Mỹ và châu Âu hiện cũng đang tiến hành một loạt cuộc điều tra.
Đối với công ty này.
Tối qua, theo giờ Việt Nam, núi lửa Kilauea trên đảo lớn tại Hawaii tiếp tục hoạt động mạnh mẽ.
Khi phun ra một cột tro bụi lớn, buộc giới chức địa phương phải kêu gọi người dân tìm nơi trú ẩn.
Các nhà khoa học cảnh báo đây có thể là đợt đầu tiên trong một loạt lật phun trào mạnh khác của núi lửa này.
Cơ quan theo dõi núi lửa Hawaii cho biết núi lửa Kilauea trong lần phun trào mạnh.
Đã tạo ra một cột tro bụi.
Cao lên đến 9.000 mét và theo gió cuốn về phía tây bắc tới Hilo.
Thành phố lớn nhất trên khu vực đảo lớn và là trung tâm du lịch của vùng.
Hiện cư dân đảo lớn đã được khuyến cáo đi trú ẩn do mức khí độc hại tăng cao.
Và duy trì mức cảnh báo đỏ cho ngành hàng không.
Điều này đồng nghĩa với việc không có bất kỳ chuyến bay nào được phép hoạt động trong khu vực.
Ngoài ra, giới khoa học cũng cảnh báo đây là lần phun trào đầu tiên trong chuỗi các vụ phun trào.
Dữ dội hơn nữa có thể xảy ra trong vài giờ tới.
Cho đến nay, chưa có báo cáo về tình hình thương vong liên quan đến vụ phun trào mới nhất của núi lửa Kilauea.